Với mong muốn mang lại nhiều nụ cười mới cho trẻ em trên toàn quốc.
Trong tháng 11 năm 2020, Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba thông báo.
Chương trình phẫu thuật nhân đạo dành cho các bệnh nhi.
Mang dị tật khe hở môi hàm ếch, dị tật bẩm sinh thừa dính ngón chân ngón tay tại Hà Nội.
Tiêu chí lựa chọn đối tượng của chương trình lần này là những trẻ bị khe hở môi.
Phải được ít nhất 6 tháng tuổi, nặng từ 8 kg trở lên.
Trẻ bị khe hở hàm ếch phải được ít nhất 18 tháng tuổi, nặng từ 10 đến 12 kg trở lên.
Tất cả các trẻ không có bệnh bẩm sinh như là bệnh tim, động kinh, hen suyễn.
Và không bị ốm, sốt hoặc viêm nhiễm trong thời điểm đi khám.
Để bảo đảm an toàn cho bệnh nhân, gia đình cũng như các nhân viên y tế.
Các hoạt động khám và phẫu thuật sẽ tuân thủ thực hiện theo khuyến cáo về giãn cách của Bộ Y tế.
Cũng như các quy định về phòng ngừa và kiểm soát lây nhiễm covid mười chín.
Tại các cơ sở khám chữa.
Tất cả các ca phẫu thuật sẽ được thực hiện miễn phí cho bệnh nhân.
Ngoài ra, bệnh nhân sẽ được hỗ trợ một phần đi lại và ăn uống trong thời gian lưu viện.
mọi thắc mắc xin liên hệ hotline chín mươi bốn trăm tám mươi tám năm nghìn năm trăm năm mươi năm
Hoặc gửi tin nhắn qua fanpage Operation Smile Việt Nam.
Thời gian diễn ra chương trình là từ thứ hai ngày 23 đến thứ sáu ngày 27 tháng 11 năm 2000.